Trong phòng chống dịch. Còn ngay bây giờ, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị cập nhật ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày 22 tháng 12.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 12 đến 16 h ngày 22 tháng 12.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 16.555 ca nhiễm mới, trong đó 33 ca nhập cảnh và 16.522 ca ghi nhận trong nước, tăng hai trăm linh.
và mười sáu năm trăm năm mươi năm ca nhiễm mới
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.646 ca, Cà Mau 1.193 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 979 ca, Tây Ninh 923 ca, Vĩnh Long 846 ca, Khánh Hòa 798 ca.
Và ba tỉnh có số ca mắc thấp nhất là La Sơn 5 ca, Bắc Cạn 3 ca, Lai Châu 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Cà Mau 397 ca, Tiền Giang giảm 191 ca và Thanh Hóa giảm 168 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là thành phố Vĩnh Long tăng 247 ca, Hải Phòng tăng 214 ca và Bạc Liêu tăng 171 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.752 ca trên một ngày.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.588.335 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 16.105 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.582.783 ca.
Trong đó có 1.170.667 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch lần này là thành phố Hồ Chí Minh với 497.162 ca.
Bình Dương với 289.613 ca, Đồng Nai với 95.761 ca, Tây Ninh với 66.823 ca và Long An với 39.831 ca.
Tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 13 394 ca, tổng số ca được điều trị khỏi tính đến nay là 1 173 484 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 8.187 ca, số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 21 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 12 ghi nhận 210 ca tử vong.
trung bệnh số ca tử vong ghi nhận trong bảy ngày qua là hai trăm ba mươi bốn ca

Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.251 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 29 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 trên 49, xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân, Việt Nam xếp thứ 27 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Và đứng thứ sáu trong khối các nước ASEAN.
Thưa quý vị, trong tuần qua, nước ta đã ghi nhận trung bình 244 F0 tử vong trong ngày.
Đây là một con số đáng buồn, cho thấy tỷ lệ số ca tử vong trên cả nước vì COVID-19 vẫn còn cao.
Trước tình hình đó, vừa mới đây, Bộ Y tế đã có công điện gửi tới Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về 8 giải pháp làm giảm tử vong do COVID-19.
Cụ thể, trong công điện có nêu rõ 8 giải pháp.
Để giảm thiểu ca tử vong do Covid-19 như sau.
Thứ nhất, ra soát khả năng đáp ứng của các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Tiếp tục nâng cao chất lượng công tác điều trị các tuyến, cung ứng và đảm bảo đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao.
Trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, bảo đảm oxy từ tuyến cơ sở lên đến bệnh viện các tầng 1, 2, 3.
Đồng thời, huy động các cơ sở y tế của nhà nước và tư nhân tham gia điều trị COVID-19.
Thứ hai, rút kinh nghiệm và khắc phục bất cập trong việc tổ chức quản lý.
Điều hành thu dung điều trị người bệnh COVID-19, trong đó có việc thực hiện các chỉ đạo của Trung ương.
Thứ ba, chỉ đạo các đơn vị thực hiện đầy đủ việc phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Và định hướng xử trí, cách ly, điều trị.
Trạm y tế lập danh sách các trường hợp F tại nhà và phân chia theo các nhóm nguy cơ.
Để quản lý, theo dõi đánh giá trường hợp tăng nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Thứ tư, triển khai mạnh mẽ toàn diện.
Chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ bằng các biện pháp ra soát các đối tượng chưa được tiêm phòng vaccine đầy đủ.
Đặc biệt, chú trọng các đối tượng nguy cơ cao và rất cao, người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, suy giảm miễn dịch.
Để tiêm đầy đủ vaccine ngay cho đủ liều và phòng chống lây nhiễm cho đối tượng có nguy cơ.
Thứ năm, cập nhật và áp dụng các hướng dẫn điều trị, tăng cường theo dõi tình trạng người bệnh để tiên lượng sớm.
Kịp thời phát hiện các dấu hiệu tăng nặng, quan tâm cung cấp dinh dưỡng nước uống đầy đủ cho người bệnh.
Tăng cường kết nối, hội chẩn, tư vấn điều trị từ xa, xây dựng lại kế hoạch nhân lực, ca kíp, hạn chế tối đa việc nhân viên y tế trực quá 8 tiếng một ngày.
Thứ sáu, tiếp tục huy động sự tham gia của cộng đồng và các mạng lưới các tình nguyện viên, thầy thuốc đồng hành, tổ chức thiện nguyện.
Người có tâm huyết, người bệnh COVID-19 đã bình phục, y tế tư nhân, chính quyền cơ sở, tổ dân phố cùng tham gia vào tư vấn, điều trị, chăm sóc quản lý người nhiễm tại nhà.
Thứ bảy, đặc biệt quan tâm xây dựng bổ sung các chính sách chế độ và các hình thức động viên cụ thể bằng tài chính và phi tài chính với đội ngũ nhân viên y tế và mạng lưới tham gia tư vấn, điều trị, chăm sóc người bệnh COVID-19.
Thứ tám, áp dụng các giải pháp công nghệ thông tin để quản lý ca bệnh và điều hành quản lý, củng cố công tác thống kê, báo cáo của địa phương và trên phần mềm để có các thông tin và chỉ đạo chính xác kịp thời.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tổng số tử vong tại nước ta xếp thứ 29 trên 234 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Hiện nay, diễn biến dịch COVID-19 tại Việt Nam vẫn còn hết sức phức tạp.
Tuy tình hình dịch về cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc, nhưng số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Trước tình hình đó và đặc biệt là nguy cơ biến thể mới Omicron, Bộ Y tế đã đề nghị tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 vào dịp Tết Nguyên đán 2021.
Báo cáo công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Tình hình dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Nguyên nhân chủ yếu do sau khi thực hiện nghị quyết 128 và quyết định 4800, các hoạt động xã hội trở lại bình thường.
Mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng.
Biến chủng Delta với tốc độ lây lan nhanh, nguy cơ cao biến chủng Omicron xâm nhập vào Việt Nam, xuất hiện tâm lý chủ quan.
Không thực hiện quy định phòng chống dịch, đặc biệt không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Miễn dịch của những người tiêm vaccine giai đoạn đầu giảm dần theo thời gian.
Trong khi người mới tiêm cần thời gian để sinh miễn dịch.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đề nghị tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, tử vong và đẩy mạnh tốc độ tiêm vaccine.
Do thời tiết chuyển mùa đông xuân thuận lợi cho sự phát triển, lây lan.
Nhất là trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng 2022 sắp tới.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục đánh giá cấp độ dịch để có các biện pháp phù hợp với diễn biến phức tạp của dịch.
Bảo đảm các hoạt động phục hồi sản xuất, nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Chủ động thực hiện phương châm bốn tại chỗ và sẵn sàng trang bị nhân lực, thuốc điều trị.
Oxy y tế để đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, tăng cường xét nghiệm tầm soát.
Với đối tượng địa bàn có nguy cơ cao nhằm sớm phát hiện chủng mới.
Các địa phương tổ chức tiêm chủng an toàn nhanh nhất có thể, phấn đấu đến 31 tháng 12.
Hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín cho người trên 18 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi thứ ba cho người 18 tuổi trở lên và tiêm đủ hai mũi cho người từ 12 đến 18 tuổi.
Trong tháng 1 năm 2022, tổ chức tốt việc điều trị tại nhà, cơ sở cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tránh tình trạng dồn lên bệnh viện các tuyến trên gây quá tải.
Ngoài ra, đại diện Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an tiếp tục duy trì phát huy vai trò công an cơ sở.
Cùng tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng để truy vết người tiếp xúc, quản lý người mắc tuyến cơ sở.
Đảm bảo an ninh an toàn các khu cách ly, điều trị, quản lý người nhập cảnh.
Hỗ trợ tham gia quá trình đấu thầu, mua sắm vật tư, thiết bị y tế, thuốc để ngăn ngừa tiêu cực.
Tình hình COVID-19 tại Hà Nội những ngày gần đây đang nóng lên, theo đó có một số bệnh nhân nặng phải thở máy.
Tại khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, trong số 35 bệnh nhân thở máy.
Có 10 thai phụ hoặc phụ nữ sau sinh. Đáng chú ý, cả 10 người đều chưa tiêm vaccine COVID-19.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho hay.
Hiện cơ sở 2 của bệnh viện đang có 460 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong đó có 50 ca thở máy, 5 ca bệnh nhân đang chạy ECMO, tuần hoàn ngoài cơ thể.
Đáng nói, trong số các ca thở máy, chạy ECMO có nhiều ca là thai phụ hoặc sản phụ.
Tại khoa hồi sức tích cực, nơi điều trị các bệnh nhân có diễn biến nặng nhất.
Chỉ trong một tuần, các bác sĩ đã phải chỉ định chạy ECMO cho 5 bệnh nhân, gồm 4 thai phụ hoặc phụ nữ.
Sau khi sinh và người phụ nữ 67 tuổi trở lên có bệnh lý nền.
Bác sĩ chia sẻ thêm, khoa đang có 30 bệnh nhân thở máy và 5 ca thở máy đặt ECMO.
Trong đó có 10 bệnh nhân là thai phụ, phụ nữ sau sinh.
Tất cả thai phụ, sản phụ này đều chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Các bệnh nhân này chỉ 1 đến 2 ngày đã diễn biến nặng, tiên lượng tử vong nếu không kịp thời điều trị tích cực.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực cho hay.
Đây là tình trạng rất đáng báo động và đau lòng.
Theo các bác sĩ, hiệu quả bảo vệ lớn nhất của vaccine COVID-19 là hạn chế những trường hợp chuyển biến nặng và tử vong.
Đối với thai phụ, vaccine còn quan trọng hơn nữa.
Chia sẻ lý do phụ nữ mang thai nên tiêm vaccine covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho hay.
Khi thai nghén, hệ miễn dịch của người mẹ suy giảm là yếu tố nguy cơ khiến cho cơ thể khó chống đỡ virus.
Lúc mang thai, tử cung to đẩy cơ hoành lên cao khiến cho dung tích phổi giảm xuống.
Làm cản trở hô hấp, trong khi nhu cầu oxy của phụ nữ mang bầu lớn hơn bình thường rất nhiều để nuôi em bé.
Thai nghén có tình trạng giữ nước trong cơ thể nên có hiện tượng phù.
Đặc biệt là phù niêm mạc đường hô hấp trên, nên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên.
Những lý do khiến phụ nữ mang thai khi mắc Covid-19 rất dễ diễn biến xấu.
Trở nặng rất cao, chưa kể nếu họ có bệnh nền.
Như lớn tuổi, trên 35 tuổi, béo phì, tăng huyết áp, tiểu đường, bệnh mãn tính ở phổi.
Những bệnh nền này cũng có thể làm thai nghén có biến chứng, chưa kể bị nhiễm SARS-CoV-2.
Khi bệnh chuyển nặng, thai phụ buộc phải nằm ở trung tâm hồi sức.
Thậm chí phải can thiệp y khoa như thở máy, ECMO, thậm chí nguy cơ tử vong cao, cả mẹ và con.
Phó giáo sư Cường khuyên các thai phụ nên tiêm vaccine COVID-19 để bảo vệ cả mẹ và con.
Quý vị thân mến, hôm nay, nhân dịp kỷ niệm 77 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 32 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Đã dành lời ca ngợi cho lực lượng quân đội nhân dân và khẳng định đây là lực lượng xung kích tuyến đầu.
Đã xông pha vào đại dịch COVID-19 để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, giúp dân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sáng nay, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm.
Đã gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã dành nhiều thời gian.
Để nhắc lại quá trình thành phố Hồ Chí Minh căng sức chống chọi với đợt dịch bùng phát Covid-19 lần thứ tư.
Đến cuối tháng 9, với sự nỗ lực và quyết tâm cao.
Thành phố đã cơ bản kiểm soát được dịch và bước vào giai đoạn bình thường mới.
Theo ông Nên, trong đại dịch, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được sự chi viện của các lực lượng.
Trong đó lực lượng quân đội đóng vai trò quan trọng xuyên suốt.
Ông Nên nói, chúng ta từng tự hào khâm phục khi chứng kiến hình ảnh quân đội chống giặc.
Ngoại xâm, cứu dân trong bão lũ.
Này chúng ta một lần nữa được chứng kiến quân đội tiếp tục là lực lượng xung kích tuyến đầu.
Giúp cứu giúp nhân dân trong đại dịch Covid 19.
Kể lại những ngày tháng cam go căng thẳng chống dịch, ông Nên cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn gặp tình trạng quá tải hệ thống.
Có những đêm sau khi đưa ra chỉ đạo, thành phố Hồ Chí Minh không còn lực lượng để triển khai.
Và phải nhờ đến các lực lượng quân đội của Bộ Tư lệnh.
Người đứng đầu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng kế hoạch dù hoàn thiện đến đâu.
Nhưng sức tải của hệ thống chính trị không đủ thì không thể thành công.
Một bác sĩ điều trị cùng lúc tới năm bảy người sẽ quá tải, khó tránh khỏi những điều không hay.
Trong trận chiến quyết định với dịch Covid-19, Bí thư Thành ủy cho biết Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã báo cáo với Trung ương tình trạng gần như ở mức khẩn cấp.
Cần chi viện ngay, nếu không sẽ không đủ sức.
Ngay sau đó, các lực lượng của Trung ương đã chi viện, chia lửa và hành động ngay.
Ông cho rằng sự thành công của giai đoạn phòng chống dịch Covid-19 vừa rồi của thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhờ các lực lượng chi viện.
Trong đợt dịch vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh huy động lực lượng gần 190.000 người trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Trong đó có gần 29.000 người là cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang của Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an và y bác sĩ, nhân viên y tế, thầy cô giáo, sinh viên y khoa trong cả nước đến hỗ trợ.
Ông Nên cho rằng chưa bao giờ thành phố Hồ Chí Minh huy động được lực lượng lớn như vậy.
Cuối bài phát biểu.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cho rằng, lịch sử hào hùng của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Sẽ viết tiếp những trang sống động, nhân văn và bi hùng trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Thời gian vừa qua, diễn biến COVID-19 phức tạp tại tp hcm dẫn đến tình trạng thiếu oxy y tế cho bệnh nhân COVID-19.
Vậy mà mới đây, một nhóm kẻ gian dùng xe ba gác để đột nhập lấy trộm 7 chiếc bình oxy y tế.
Dung tích 40 lít của trạm oxy cộng đồng phục vụ miễn phí cho bệnh nhân COVID-19.
Việc trộm đồ đã là sai.
Ở đây, trộm một thiết bị y tế có thể cứu sống được rất nhiều người trong thời gian dịch bệnh khó khăn này.
Lại càng khiến nhiều người bức xúc hơn.
Thông tin chi tiết sự việc như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Công an quận Bình Tân cho biết, đơn vị này đang khẩn trương truy xét vụ mất trộm bình oxy y tế.
Tại một trạm oxy cộng đồng phục vụ miễn phí cho bệnh nhân COVID-19 nằm trên đường Tân Kỳ, Tân Quý.
Phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm.
Camera an ninh ghi lại diễn biến tại hiện trường.
Xảy ra vụ việc cho thấy, vào lúc 3 giờ sáng ngày 22 tháng 12.
Một người phụ nữ đi trên chiếc xe đạp trông giống người hành nghề bán ve chai.
Cầm theo đèn pin liên tục nhòm ngó vào căn nhà chứa bình oxy y tế.
Sau một hồi người này dò la, có thêm hai người đàn ông đi trên xe ba gác.
Và một người đi xe gắn máy chạy đến, mở khóa cửa đi vào trong.
Bình tĩnh vác 7 chiếc bình oxy y tế, dung tích 40 lít đi ra, chất lên xe rồi tẩu thoát.
Phát hiện tài sản bị mất cắp, người chịu trách nhiệm quản lý các bình oxy này lập tức trình báo công an.
Ngay trong sáng cùng ngày, Ban chỉ huy công an quận Bình Tân đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương tiến hành.
Điều tra truy xét, cơ quan công an đã lấy lời khai của phía bị hại và hiện đang khoanh vùng các đối tượng thực hiện vụ trộm.
Anh Phạm Thanh Bình, người chịu trách nhiệm quản lý trạm oxy cộng đồng này cho biết.
Số bình oxy bị trộm nêu trên thuộc quản lý của trạm oxy cộng đồng.
Suốt mùa dịch cam go vừa qua, hàng trăm chiếc bình oxy của trạm đã cứu được rất nhiều bệnh nhân qua cơn nguy kịch.
Anh cũng bày tỏ rằng rất mong cơ quan công an sớm tìm ra thủ phạm để răn đe.
Vì tài sản bị lấy cắp là trang thiết bị đang giúp thành phố chúng ta cứu sống được rất nhiều người.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Đối mặt với sự gia tăng số ca nhập viện do COVID-19, chính phủ Pháp đang nỗ lực thông qua một đạo luật.
Yêu cầu người dân phải có chứng nhận tiêm phòng khi đến nhà hàng và các địa điểm công cộng.
Đồng thời nước này cũng cảnh báo sẽ có các biện pháp cứng rắn hơn nếu tình hình gia tăng nhiễm COVID-19 không thuyên giảm.
Tuy nhiên, về vấn đề này, chính phủ Pháp đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ các công đoàn và người sử dụng lao động.
Thủ tướng Jean Castex đã dành cả ngày 21 tháng 12 vừa qua để gặp các thị trưởng và những nhà lập pháp của Pháp.
Để thuyết phục họ ủng hộ các quy định cứng rắn hơn về vaccine.
Theo cơ quan y tế nhà nước, số ca nhập viện do Covid-19 của Pháp đã tăng vọt trong những tuần gần đây.
Với khoảng hơn 16.000 người hiện đang nhập viện vì Covid-19 và 60% số giường chăm sóc đặc biệt của Pháp có bệnh nhân Covid-19.
Các ca nhiễm COVID-19 hàng tuần đã được xác nhận là ở mức cao nhất ở Pháp kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Phát ngôn viên của chính phủ Pháp Gabriel Attal cho rằng hầu hết bệnh nhân bị nhiễm biến thể Delta.
Trong đó hơn 1/3 ca COVID-19 mới ở khu vực Paris là do biến thể Omicron.
Attal nói với các phóng viên.
Tình hình ở các bệnh viện đang căng thẳng.
Attal cho biết, chính phủ Pháp muốn người dân phải có chứng nhận tiêm vaccine khi vào các nhà hàng cũng như những địa điểm công cộng.
Paris hy vọng giải pháp này sẽ được Quốc hội thông qua vào ngày 15 tháng 1.
Pháp cũng đang tăng cường các nỗ lực tiêm chủng và thực hiện mũi tiêm tăng cường cho tất cả trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, bắt đầu từ ngày hôm nay.
Hơn 89% người dân Pháp từ 12 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất hai mũi vaccine.
Và khoảng 40% người lớn đã tiêm ba mũi, Attan cho biết.
Với tình hình COVID-19 đang vô cùng nóng tại Mỹ, nước này đang đối mặt với nguy cơ thiếu thuốc điều trị COVID-19.
Đặc biệt khi hai loại thuốc sử dụng kháng thể đơn dòng của Mỹ đã trở nên kém hiệu quả trước biến thể Omicron.
Các bệnh viện, công ty dược phẩm và chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đang chạy đua với thời gian.
Để giải quyết một trong những mối đe dọa lớn nhất của biến thể Omicron khi hai trong số ba phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng.
Mà các bác sĩ sử dụng để điều trị cho bệnh nhân COVID-19 dường như không mang lại hiệu quả trước biến thể mới nhất này.
Phương pháp điều trị còn lại vẫn có thể phát huy tác dụng nhưng lại đang khan hiếm nguồn cung.
Sử dụng kháng thể đơn dòng đã trở thành phương pháp điều trị chính đối với bệnh nhân mắc COVID-19.
Và từng được chứng minh là đạt hiệu quả cao khi giúp bệnh nhân không phải nhập viện điều trị.
Trong bối cảnh số ca mắc gia tăng chóng mặt và Omicron đang trở thành biến thể vượt trội.
Chiếm đa số các ca mắc hiện tại ở Mỹ.
Một số bệnh viện đã bắt đầu cắt giảm phương pháp điều trị này vì lo ngại chúng sẽ mất tác dụng.
Tại New York, các bệnh viện Langone và Mount Sinai thông báo họ sẽ dừng cung cấp cho bệnh nhân.
Hai phương pháp điều trị kháng thể được sử dụng phổ biến nhất do các hãng dược phẩm là Eli Lilly và Regeneron cung cấp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Biến thể Omicron đã chiếm khoảng 73% số ca mắc mới tại Mỹ.
Vào tuần vừa qua, tăng hơn 12% so với một tuần trước đó.
Giới chức y tế liên bang đang xem xét liệu có nên dừng phân phối sản phẩm của Eli Lilly và Regeneron.
Tới các bang hay không, dựa trên mức độ hiện diện của Omicron tại từng khu vực khác nhau trên toàn quốc.
Khi hai loại thuốc phổ biến này tỏ ra kém hiệu quả.
Thì liệu pháp điều trị kháng thể đơn dòng thứ ba có tên gọi là Sotrovimab.
Được các hãng dược phẩm GlaxoSmithKline và Vir Biotechnology.
Phối hợp phát triển vào tháng 5 lại đang khan hiếm nguồn cung.
Ông Bob Wachter, chủ nhiệm khoa y học của Đại học California, Mỹ, cảnh báo việc hạn chế hoặc dừng phương pháp điều trị.
Bằng kháng thể đơn dòng có thể gây ra một cú sốc đối với những bệnh nhân cho rằng đây là cách điều trị hiệu quả và đáng tin cậy.
Theo WHO, biến thể Delta vẫn thống trị đại dịch toàn cầu, nhưng biến thể Omicron đang lây lan rất nhanh và tạo nguy cơ lớn.
Tính đến nay.
Biến thể mới này đã lây lan tới 106 quốc gia.
Đáng chú ý, Israel đã bước vào làn sóng dịch thứ năm.
Theo báo cáo dịch tễ học hàng tuần mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây.
Omicron đã xuất hiện ở 106 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong số các mẫu trình tự gen toàn cầu, biến thể Delta chiếm 96%, giảm từ con số 99,2% của tuần trước.
Trong khi Omicron chiếm 1,6%, tăng gấp 4 lần từ con số 0,4% vào tuần trước.
WHO cũng đưa ra thông tin.
Bằng chứng gần đây chỉ ra rằng biến thể Omicron có lợi thế tăng trưởng hơn so với biến thể Delta.
Và đang lây lan nhanh chóng kể cả ở những nước có mức độ miễn dịch cao trong dân số.
Israel xác nhận bắt đầu đối mặt với làn sóng COVID-19 lần thứ năm.
Với số ca nhiễm mới hàng ngày tăng nhanh, cao gần gấp đôi so với cách đây 2 tuần.
Theo số liệu của Bộ Y tế Israel.
Nước này đã ghi nhận 1.306 ca nhiễm mới COVID-19 trong ngày 21 tháng 12, cao nhất trong 2 tháng vừa qua.
Số trường hợp.
Bệnh nặng vẫn trên đà giảm với 81 ca trong cùng ngày.
Trẻ em cũng chiếm phần lớn trong danh sách bệnh nhân COVID-19 mới, với 59% ở độ tuổi dưới 17.
Đến nay, Israel đã chủng ngừa COVID-19 đầy đủ cho 59% dân số.
Tiêm bổ sung mũi ba hoặc tiêm mũi hai dưới 6 tháng.
Tuy vậy vẫn còn nhiều người đủ điều kiện nhưng vẫn e ngại với vaccine.
Dịch bệnh trên cả nước vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là trong giai đoạn cận kề năm mới.
Thời điểm này.
Quý vị hãy nhớ tuân thủ quy định 5K.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong những chương trình tiếp theo.
Chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị những thông tin mới.
Xoay quanh tình hình COVID-19 trong nước và thế giới.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.